Thưa quý vị, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho biết vào trưa nay 13 tháng 6.
Ba nhân viên của bệnh viện xét nghiệm dương tính với Covid-19 đang được điều trị.
Tại khoa nhiễm AD hầu hết đều không có triệu chứng bệnh.
Đến sáng ngày 13 tháng 6 năm 2021, bệnh viện đã hoàn thành xét nghiệm RT-PCR.
Cho 887 nhân viên, trong đó có 834 ca âm tính và phát hiện 53 trường hợp dương tính.
Ca này tập trung tại các phòng ban khối hậu cần của bệnh viện.
Như 8 nhân viên phòng công nghệ thông tin, 3 nhân viên phòng chỉ đạo tuyến.
Bảy nhân viên phòng hành chính quản trị và nhân viên các phòng chức năng khác.
Đồng thời, bệnh viện cũng lấy mẫu tất cả 88 bệnh nhân không phải Covid 19.
Hiện có tại các khoa nặng như uống ván, viêm não, HIVS, bệnh gan mạng tính.
Tất cả xét nghiệm SARS-CoV-2 này đều âm tính.
Ba nhân viên dương tính hiện đang được cách ly điều trị tại khoa nhiễm AD.
Ghi nhận 52 trên 53 nhân viên hoàn toàn không có triệu chứng.
Và các nhân viên này đều được tiêm vaccine covid mười chín đầy đủ hai liều.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới cũng tạm thời phong tỏa từ chiều ngày 12 tháng 6.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.